Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Thường trực Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Phó trưởng Ban Thường trực.
Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về ASEAN 2020 chủ trì cuộc họp lần thứ nhất Ban chỉ đạo.
Và các tiểu ban trực thuộc nhằm ra soát công tác chuẩn bị cho các hội nghị, hoạt động quốc phòng.
Quân sự ASEAN trong năm Việt Nam làm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Tại cuộc họp, Cục Đối ngoại đã báo cáo về công tác chuẩn bị cho năm Chủ tịch ASEAN 2020.
Triển khai sớm, trong đó có đề án tổ chức hội nghị quốc phòng quân sự ASEAN hai nghìn hai mươi.
Đã được Bộ Quốc phòng phê duyệt từ tháng 4 năm 2018 và đã thành lập ban chỉ đạo.
Các tiểu ban trực thuộc lên kế hoạch triển khai thực hiện nghiêm túc.
Đây là sự kiện có ý nghĩa chính trị hết sức quan trọng, khẳng định vai trò vị thế của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong hội nhập quốc tế và đóng góp vào thành công chung của cả nước.
Phát biểu kết luận cuộc họp, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh biểu dương và đánh giá cao các cơ quan.
Đã chủ động tích cực triển khai sớm các nội dung công tác chuẩn bị cho năm ASEAN hai nghìn.
Đồng thời yêu cầu Ban chỉ đạo phối hợp chặt chẽ với các cơ quan trong và ngoài Bộ Quốc phòng.
Về các mặt từ nội dung, công tác chuẩn bị, tuyên truyền, đào tạo, tập huấn, lễ tân, ngoại ngữ và nhất là yếu tố con người.